Dịch bệnh trong nuôi trồng thủy sản đang diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng tại tỉnh Phú Yên.
Tập trung trên tôm thẻ chân trắng và tôm sú.
Bệnh chủ yếu là đốm trắng, hoại tử gan tụy cấp do nắng nóng cũng như là môi trường nuôi không bảo đảm.
Từ đầu năm đến nay đã có gần 90 hectare tôm nhiễm bệnh, tăng hơn 5 lần so với cùng kỳ năm hai.
Nhiều nhất là huyện Đông Hòa với 55 ha và Tuy An gần 32 ha.
Đáng lo ngại là nhiều diện tích tôm bị bệnh, người nuôi không báo cáo mà tự ý xử lý.
Là nguy cơ lây lan cao.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường giám sát, lấy mẫu quan trắc, cảnh báo môi trường.
Xét nghiệm mầm bệnh, khẩn trương phân bổ hóa chất sát trùng vùng nuôi và sớm xử lý ổ dịch.
Đồng thời khuyến cáo người nuôi áp dụng các biện pháp an toàn sinh học.
Khuyến khích xây dựng chuỗi sản xuất vùng nuôi an toàn.